Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam VNCERT vừa phát đi thông tin.
Hiện đang có chiến dịch phát tán mã độc tống tiền GandCrab 5.2 vào Việt Nam và các nước Đông Nam Á.
Tại Việt Nam, GameGrab 5.2 được phát tán qua email giả mạo Bộ Công an Việt Nam.
Theo đó, VNCERT cho biết GandCrab 5.2 là phiên bản mới trong họ mã độc tống tiền GandCrab lan rộng trên toàn cầu trong hơn một năm qua.
Tại Việt Nam, GameCraft 5.2 được phát tán thông qua thư điện tử giả mạo Bộ Công an Việt Nam với tiêu đề như trên màn hình có kèm tệp giải nén.
Khi người dùng giải nén và mở tệp này, mã độc sẽ được kích hoạt và toàn bộ dữ liệu của máy tính bị mã hóa.
Mã độc đồng thời sinh ra một tệp yêu cầu và hướng dẫn người dùng trả khoản tiền chuộc từ
1.000 usd thanh toán qua đồng tiền điện tử để giải mã dữ liệu.
Để phòng tránh, lãnh đạo các đơn vị cần nghiêm túc thực hiện lệnh điều phối từ VNCERT.
Đối với người dùng, cần lưu ý khi mở tệp đính kèm gửi từ email lạ, các thư có nội dung bất thường.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành văn bản yêu cầu cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Ra quyết định phục hồi điều tra vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại chi nhánh Ngân hàng Phát triển khu vực Đắk Lắk, Đắk Nông.
Theo đó, từ năm 2009 đến năm 2010, chi nhánh Ngân hàng Phát triển khu vực Đắk Lắk, Đắk Nông đã giải quyết cho vay vốn tín dụng xuất khẩu.
Đối với doanh nghiệp tư nhân thương mại Tính Nên và công ty trách nhiệm hiểu hạn thương mại Trúc Tâm tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắc.
Dẫn đến gây thiệt hại cho nhà nước không thu hồi được số nợ gốc trên 114 tỷ đồng.
Sau đó, Công an tỉnh Đắk Lắc đã ban hành các quyết định trưng cầu giám định đến Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Bộ Tài chính.
Để trưng cầu giám định đối với quy trình thực hiện cho vay tại chi nhánh ngân hàng nói trên.
Tuy nhiên, đến ngày 27 tháng 11 năm 2017, thời hạn điều tra vụ án đã hết nhưng chưa có kết luận giám định của cơ quan chức năng.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc đã phải ra quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án.
Đến nay, Bộ Tư pháp đã có văn bản trả lời về việc xác định cơ quan có chức năng thực hiện giám định tư pháp đối với các nội dung trong vụ án nêu trên.
Nên Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã yêu cầu Công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định phục hồi điều tra vụ án hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi sai phạm của các cá nhân liên quan.